đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình có công điện chỉ đạo vào ngày 7 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình công bố quyết định số 387 UBND về việc thanh tra toàn diện việc chấp hành pháp luật của công ty cổ phần du lịch Tràng An.
Sau 15 ngày kể từ khi công bố quyết định thanh tra toàn diện, hiện nay đoàn thanh tra đang tích cực triển khai các hoạt động thanh tra, dừng mọi hoạt động của công ty cổ phần du lịch Tràng An tại khu vực núi Cái Hạ.
Khởi tố vụ án cháy chung cư Carina Plaza làm 13 người chết là bài viết rất đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
Chiều 26 tháng 3, Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, trưởng phòng tham mưu kiêm người phát ngôn của Công an thành phố cho biết, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra PC44 Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án để điều tra hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy xảy ra tại chung cư Carina Plaza 1648 Võ Văn Kiệt, phường 16, quận 8.
Bước đầu cơ quan công an xác định đây là hành vi vô ý, do sự cố, loại trừ khả năng do cố ý gây cháy nổ.
Cũng liên quan đến vụ cháy tại chung cư Carina Plaza, đây có thể coi là tiếng chuông cảnh tỉnh trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy cũng như ý thức của cư dân sống tại các chung cư hiện nay.
Quản lý chung cư còn buông lỏng, còn thiệt hại. Đó là nhan đề bài viết trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh, nhằm bảo đảm công tác phòng cháy chữa cháy tốt hơn, Ủy ban nhân dân thành phố cần chỉ đạo yêu cầu chủ đầu tư nhanh chóng tổ chức hội nghị nhà chung cư để thành lập ban quản trị.
Vừa thực hiện chức năng quản lý, vừa có vai trò then chốt trong thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy nhà trung cư.
Ban quản trị sẽ sử dụng nguồn phí quản lý để thuê các đơn vị vận hành tòa nhà chuyên nghiệp, hạn chế các rủi ro.
Ubnd tp cũng cần có biện pháp xử lý nghiêm các trường hợp chủ đầu tư vi phạm nghiêm trọng pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tự ý đưa dân vào ở tại các tòa nhà trung cư chưa được nghiệm thu, chưa có công trình phòng cháy chữa cháy, chưa đủ điều kiện đưa vào sử dụng.
Mặt khác, rất cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa Bộ Xây dựng và Bộ Công an để hoàn thiện Bộ Tiêu chuẩn Quốc gia về phòng cháy chữa cháy.
Để từng bước áp dụng các tiêu chuẩn tiên tiến của thế giới.
Ngày 26 tháng 3, Grab và Uber tại Việt Nam đồng loạt ra thông báo hợp nhất.
Theo đó, ứng dụng của Uber sẽ biến mất sau ngày 8 tháng 4.
Các lái xe Uber muốn tiếp tục hợp tác thì cần đăng ký lại với Grab, còn khách hàng thì cũng sẽ tạm biệt ứng dụng của Uber.
Dù Grab ra nhiều thông điệp trấn an lái xe lẫn khách hàng.
Nhiều người trong cuộc vẫn lo lắng về nguy cơ cước tăng và thu nhập giảm khi mà không còn nhiều sự lựa chọn.
Bớt cạnh tranh, khách hàng lái xe có bị thiệt.
Grab thâu tóm Uber tại Đông Nam Á, người tiêu dùng, tài xế chịu thiệt là những bài viết rất đáng quan tâm trên các báo Lao động hay Tuổi Trẻ.
Thương vụ được đánh giá là thuộc dạng lớn nhất trong khu vực này đã phá vỡ thế chân vạc trong cuộc cạnh tranh Uber, Grab và taxi truyền thống.
Dự báo gây nhiều xáo trộn thị trường.
Trên thực tế, khi cùng song song tồn tại.
Nhiều cuộc đua phá giá ưu đãi khủng cho cả lái xe lẫn khách hàng được hai bên đưa ra để giành thị phần, lôi kéo tài xế.
Do đó, khi Grab mua lại toàn bộ hoạt động kinh doanh của Uber tại Đông Nam Á, đổi lại Uber sẽ giữ 27,5% cổ phần tại Grab.
Nhiều người dự đoán các chiến dịch khuyến mãi khủng, giá cước rẻ sẽ biến mất.
Dù Grab khẳng định là việc sát nhập sẽ tạo thuận lợi hơn cho khách hàng, nhưng mà chuyên gia kinh tế Bùi Quang Tín nhấn mạnh.
Việc sát nhập Uber vào Grab không tránh khỏi lo ngại chuyện độc quyền, tăng giá cước trong thời gian tới.
Và đồng thời với số lượng tài xế sát nhập đông hơn, doanh nghiệp khó kiểm soát và nâng cao chất lượng phục vụ.